Tại tỉnh Sơn La đã diễn ra lễ khánh thành khu di tích lịch sử cách mạng Việt Nam Lào tại bản Lao Khô, xã Phiêng Khoài, huyện Yên Châu.
Đây là hoạt động điểm nhấn quan trọng nhất trong chuỗi các sự kiện chào mừng năm đoàn kết hữu nghị Việt Nam Lào 2019.
Khu di tích có diện tích là 3,5 ha với mức đầu tư gần 54 tỷ đồng, được khánh thành sau 5 năm khởi công xây dựng.
Kể từ dịp hai nước kỷ niệm 50 năm thiết lập quan hệ ngoại giao.
Chủ tịch Quốc hội Việt Nam Nguyễn Thị Kim Ngân và Chủ tịch Quốc hội Lào Pani Yathotu đã tham dự buổi lễ. Bản Lao Khô, xã biên giới Phiêng Khoài của tỉnh Sơn La, cách thành phố Sơn La 70 km về phía đông bắc, giáp với tỉnh Hủa Phăn của nước bạn Lào. 65 năm trước, tại nơi đây, dưới sự giúp đỡ cưu mang của gia đình cụ Tráng Lao Khô và nhân dân bản Phiêng Sa, cố chủ tịch Cay Sỏn Phong Vi Hẳn và Ban Xung phong Lào Bắc đã xây dựng.

Vun đắp mối quan hệ hữu nghị, tình đoàn kết đặc biệt và hợp tác toàn diện giữa hai nước. Đây sẽ trở thành nơi tuyên truyền nhân dân hai nước, đặc biệt là tầng lớp thanh thiếu niên về lịch sử liên minh chiến đấu anh dũng bất khuất.
Chiến công, lòng biết ơn và sự hy sinh lớn lao của các thế hệ cha ông để giành lại độc lập tự do.
Nhấn mạnh hai dân tộc Việt Nam và Lào đã cùng nhau chia ngọt sẻ bùi.
Xây đắp nên mối tình hữu nghị truyền thống, đoàn kết đặc biệt và hợp tác toàn diện.
Trở thành tài sản chung vô giá, bảo đảm cho sự thành công của cách mạng mỗi nước.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân khẳng định.
Quan hệ hữu nghị đặc biệt Việt Nam Lào là nhân tố cơ bản tạo nên sức mạnh của hai dân tộc Việt Nam Lào.
Trong bối cảnh tình hình thế giới tiềm ẩn như nhiều bất ổn như hiện nay.
Thì quan hệ hữu nghị đặc biệt giữa hai nước là một tấm gương mẫu mực.
Thủy chung, trong sáng, vững bền chưa từng có trong quan hệ giữa các dân tộc, đấu tranh vì hòa bình và tiến bộ xã hội.
Do đó chúng ta cần nhận thức sâu sắc về tầm quan trọng, trách nhiệm và quyết tâm không ngừng.
Để củng cố và phát triển quan hệ hữu nghị truyền thống gắn bó tin cậy Việt Nam Lào trong giai đoạn mới.
Ngay sau lễ khánh thành, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và Chủ tịch Quốc hội Lào Pani Yathotu.
Đã cùng đại biểu hai nước đi thăm quan đài biểu tượng hữu nghị Việt Nam Lào.
Nhà trưng bày của khu di tích, trao quà tặng cho các điểm trường mầm non bản Lao Khô.
Điểm trường tiểu học bản Lao Khô.
Và gia đình ông Tráng Lao Lừ, xã Phiêng Khoài, Yên Châu, Sơn La trồng cây lưu niệm tại khu di tích.
Trước đó trong sáng nay, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã tới thăm, nói chuyện.
Và tặng các thầy cô giáo, học sinh trường trung học cơ sở Phiêng Khoài, xã Phiêng Khoài, huyện Yên Châu, tỉnh Sơn La.
30 bộ máy tính để bàn.
Còn vào chiều qua, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã dâng hương.
Và trồng cây lưu niệm tại nhà tưởng niệm các liệt sĩ nhà tù Sơn La.